Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Sa Văn Công, sinh năm 1957.
Trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Và Phát triển Nông thôn An Trung thuộc công ty An Trung.
Cơ quan điều tra xác định công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ.
Đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Liên quan đến vụ án, trước đó Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa.
Phạm Văn Hải, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch ICT.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.